Chiều 7 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo phương án quy hoạch cảng biển trên địa bàn.
Qua đó nhằm tìm kiếm giải pháp hài hòa cho chủ trương đầu tư cảng Liên Chiểu mà chính phủ đã thống nhất.
Dự án cảng Liên Chiểu do Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ phê duyệt có quy mô 220 ha.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 32.860 tỷ đồng theo ba giai đoạn.
Theo phân tích tại hội thảo, nếu hình thành cảng Liên Chiểu sẽ có tác động đến tài nguyên sinh vật vùng vịnh Đà Nẵng.
Trong quá trình hoạt động, nếu xảy ra sự cố tràn dầu, phát tán chất thải vào nguồn nước.
Sẽ có nguy cơ gây ô nhiễm vùng vịnh Đà Nẵng, ảnh hưởng đến du lịch, nhất là dưới chân đèo Hải Vân, bãi dạn Nam Ô.
Tác động đến sinh hoạt của người dân, nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn giao thông, các tệ nạn xã hội.
Hội thảo đã có nhiều ý kiến về phương án quy hoạch đầu tư các cảng biển tại Đà Nẵng.
Giúp thành phố Đà Nẵng thận trọng tìm hướng đi phù hợp.